Đóng giả xe ôm công nghệ, sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả để trộm cắp xe máy.
Bốn đối tượng Ngô Văn Hiếu, Đinh Thánh Dũng, Huỳnh Văn Mến và Võ Minh Nhật.
Cùng chú thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ công an, từ đầu đến cuối tháng 2 năm 2023, Hiếu và Dũng đã đóng giả xe ôm công nghệ.
Sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả, thực hiện 3 vụ trộm xe máy trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng Mến và Nhật.
Để điều tra làm rõ hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khám xét tiệm sửa xe của Nhật tại phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Cơ quan công an thu giữ 24 biển số xe mô tô, trong đó có 10 biển số giả và nhiều lốc xe máy.
Máy xe, khung xe máy các loại. Được biết, Dũng còn có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.